So với ngày trước đó. Bắc Ninh tăng 57, Đà Nẵng tăng 19, Bình Phước tăng 15. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua 2.493 ca một ngày. 2. Tình hình dịch COVID-19 tại Việt Nam. Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 10.696.630 ca nhiễm, đứng thứ 12 trên 227 quốc gia và vùng lãnh thổ. Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 104 trên 227 quốc gia và vùng lãnh.
Thổ. Bình quân cứ 1 triệu người có 108.085 ca nhiễm. Đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm ghi nhận trong nước là 10.688.
Tám trăm bảy mươi bảy ca, trong đó có 9 352 223 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: Hà Nội 1 595 101, Thành phố Hồ Chí Minh 608.

nghệ an bốn trăm tám mươi ba năm trăm linh chín

386 441, Bình Dương.
Về tình hình điều trị, số liệu do Sở Y tế các tỉnh thành phố báo cáo hàng ngày trên hệ thống quản lý covid mười.
Của Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế cdc kcb vn.
Số bệnh nhân khỏi bệnh.
Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày năm bốn trăm bốn mươi tám.
Tổng số ca được điều trị khỏi chín ba trăm linh tám bảy trăm linh ba.
Hai, số bệnh nhân đang thở oxy là ba trăm bốn mươi.
Ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ 267 ca.
Thở oxy dòng cao HFNC 41 ca.
Thở máy không xâm lấn 9 ca.
Thở máy xâm lấn 21 ca.
Số bệnh nhân tử vong.
Từ 17 h 30 ngày 14 tháng 5.
đến mười bảy h ba mươi ngày mười năm tháng năm

Ghi nhận ca tử vong.
Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua.
Tổng số ca tử vong do covid mười chín tại Việt Nam.
Tính đến nay là 43.065 ca.
Chiếm tỷ lệ bốn.
So với tổng số ca nhiễm.
Tổng số ca tử vong xếp thứ hai.
Trên 227 vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân.
Xếp thứ 130 trên 227 quốc gia.
vùng lãnh thổ trên thế giới.
So với châu Á.
tổng số ca tử vong xếp thứ sáu trên bốn mươi chín
Sau chiếc 49.
tổng số ca tử vong trên một triệu dân
Tử vong trên 1 triệu dân.
Xếp thứ 25 trên 49 quốc gia.
Vùng lãnh thổ châu Á.
Xếp thứ tư ASEAN.
Về tình hình xét nghiệm.
Số lượng xét nghiệm từ 27 tháng 4 năm 2021 đến nay.
Đã thực hiện xét nghiệm được 39 506 249.
Tương đương với 85 811 485 lượt người.
Tăng 803 mẫu so với ngày trước đó.
Về tình hình tiêm chủng.
Trong ngày 14 tháng 4.
Có 151 255 liều vaccine.
Như vậy tổng số liều vaccine đã được tiêm là.
959 400 liều. Trong đó số liều tiêm cho người.
Từ mười tám tuổi trở lên là.

mũi ba là một năm trăm linh sáu một trăm mười sáu liều
một bốn trăm sáu mươi bảy một trăm tám mươi hai liều.
mũi bốn là năm một trăm sáu mươi ba tám trăm ba mươi ba liều

Sung là 15 163 833 liều. Mũi nhắc lại lần 1.
là mười bảy bốn trăm linh hai một trăm mười tám liều

Số liều tiêm cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi là 17.
là hai năm trăm linh sáu bảy trăm bốn mươi bảy liều
Liều. Mũi 1 là 8 918.
mũi hai là tám bốn trăm tám mươi ba bảy trăm bảy mươi bảy liều
Hai là 8 483 777 liều. Số liều tiêm cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi là 2 501 303 liều, mũi 1 là 2 501 097 liều.